Căn nhà số 125 ấp Dương Kiển, xã Hòa Tú 2, huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng của hộ ông Nguyễn Minh Đương được xây dựng vào năm 2000.
Được biết trong quá trình xây dựng đã xảy ra sụt lún, sạt nền, ảnh hưởng đến hộ dân lân cận, nhưng đến nay sự việc trên vẫn chưa được xử lý.
căn nhà số một trăm hai mươi năm ấp dương kiển xã hòa tú hai huyện mỹ xuyên tỉnh sóc trăng của hộ ông nguyễn minh dương được xây dựng vào năm hai nghìn mười năm
Đến nay chưa có động thái tích cực của địa phương trong việc yêu cầu ông Đương thực hiện các biện pháp bảo đảm an toàn.